Thưa quý vị và các bạn, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế.
Các doanh nghiệp ra đời ngày càng nhiều đã thúc đẩy những áp lực cạnh tranh lớn.
Chính vì vậy, doanh nghiệp cần phải nắm bắt chính xác và kịp thời xu hướng.
Dòng chảy của xã hội để tránh bị thụt lùi và lạc hậu.
Trong đó, hệ thống thông tin đóng một vai trò rất lớn vào việc giúp doanh nghiệp phát triển.
Và tạo được vị thế trên thị trường.
Vậy làm gì để xác định một thông tin có đáng tin hay không trở thành một kỹ năng cơ bản?
Đối với tất cả mọi người, nhất là khi những thông tin đó có thể gây hại lớn đối với doanh nghiệp.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Đòn vì.

Mười sáu, một loạt cán bộ công an, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh bị kỷ luật cách chức vì liên quan tới việc hình sự hóa vụ việc quán cà phê Xin Chào.
Rồi vụ việc oan sai nước mắm truyền thống cũng khiến Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng.
Nhiều cơ quan báo chí bị xử phạt.
Sau hai vụ việc trên, những tưởng lực lượng chức năng các cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ hết sức cẩn trọng khi thực thi công vụ.
Xong cách đây vài tháng, dư luận lại tiếp tục bị sửng sốt.
Khi chỉ qua đợt kiểm tra của lực lượng quản lý thị trường.
Con cưng, một doanh nghiệp đang ăn nên làm ra, bỗng dưng lâm vào thế nguy khó.
Trước đó, Con Cưng được biết tới là một doanh nghiệp sở hữu khoảng 330 cửa hàng trên toàn quốc.
Chuyên kinh doanh các sản phẩm dành riêng cho trẻ em.
Sự việc bắt đầu khi một khách hàng của con cưng phản ánh.
Một sản phẩm thời trang mà khách hàng mua của Con Cưng có dấu hiệu bị thay nhãn mác.
Từ đó đặt vấn đề về nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Con Cưng đã xin lỗi vì sự cố kỹ thuật của sản phẩm và cảm ơn khách hàng.
Nhưng khách không đồng ý mà phản ánh vụ việc đến Cục Quản lý thị trường.
Và Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương.
Cùng lúc đó, thương hiệu con cưng bị chỉ trích trên mạng xã hội và trên hệ thống truyền thông.
Dù chưa có bất cứ một kết luận chính thức nào từ phía cơ quan chức năng.
Tháng 7, Bộ Công Thương chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường kiểm tra toàn bộ các cửa hàng thuộc hệ thống Con Cưng.
Chỉ trong 2 ngày 22 và 23 tháng 7, Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra gần 100 cửa hàng của Con Cưng.
Sự vào cuộc nhanh trên diện rộng của quản lý thị trường là điều hết sức bình thường.
Bởi nếu con cưng thực sự sai phạm thì cũng không thể tẩu tán.
Tuy nhiên, điều không bình thường ở đây là trong khi chưa có kết luận chính thức của quản lý thị trường.
Thì nhiều người chỉ vì thiếu thông tin nên hiểu sai, hiểu lầm, phóng đại những sai phạm liên quan đến con cưng.
Sự phóng đại sai phạm của con cưng hẳn nhiên phải có nguyên cớ.
Chính những phát ngôn của quản lý thị trường là nguồn tin để dư luận, mạng xã hội hiểu sai.
Tung ra những lời lẽ sát thương, nhiếc móc không thương tiếc thương hiệu con cưng.
Theo dõi sát diễn biến vụ việc, không khó nhận ra trong và sau khi kiểm tra các cửa hàng của con cưng.
Thông tin được cung cấp thiếu cân nhắc cho báo chí.
Trên các trang báo, liên tục cập nhật thông tin liên quan tới các cuộc kiểm tra của quản lý thị trường.
Đã kiểm tra bao nhiêu cửa hàng, phát hiện những vi phạm gì.
Chưa hết, một số thông tin được tung lên với nhiều thắc mắc, nghi ngại, kích động tẩy chay thương hiệu con cưng.
Ví dụ như con cưng đối diện nghi vấn nghiêm trọng hơn Khải Siu, kiểm tra con cưng.
Phát hiện hàng có thể gây nguy hại sức khỏe trẻ sơ sinh, sai phạm con cưng có thể bị xử lý hình sự.
Ứng phó với khủng hoảng thông tin, Con Cưng tuyên bố sẽ tặng 1 tỷ đồng cho khách hàng.
nếu chứng minh hàng hóa đã mua từ con cưng có sự gian trá về xuất xứ sản phẩm.
Công bố 30 văn bản của các doanh nghiệp nước ngoài xác nhận con cưng đã mua sản phẩm hoặc đặt họ gia công.
Bất chấp nỗ lực trên, các cửa hàng của con cưng dần thưa thớt khách hàng, doanh số tụt giảm thê thảm.
Trước đó, năm 2017, Bộ Công Thương có văn bản gửi Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Vinatas yêu cầu báo cáo việc kiểm điểm, xử lý các cá nhân trong vụ cố tình công bố sai thông tin.
Về nước mắm truyền thống vào tháng 10 năm hai nghìn một.
Ngày 14 tháng 10 năm 2016, Vinatas công bố kết quả khảo sát nước mắm thông qua các hình thức sau.
Đăng bài báo cáo kết quả khảo sát nước mắm trên toàn quốc trên trang web của hội.
Ngày 17 tháng 10 năm 2016, Vinatas tổ chức buổi họp báo cáo kết quả khảo sát nước mắm trên toàn quốc.
Theo đó, tại 10 tỉnh, thành phố trên cả nước.
một trăm linh một trên một trăm năm mươi
150 mẫu nước mắm được khảo sát, chiếm 67,33%, không đạt quy định về hàm lượng asen thạch tín cho phép.
Đến ngày 18 tháng 10 năm 2016, Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng tiếp tục đăng tải bài.
Gần 85% mẫu nước mắm của 88 doanh nghiệp không đạt tiêu chuẩn trên trang web của Vinatas.
Theo đó, các công bố và bài viết của Vinatas đồng loạt có nội dung công bố.
Số mẫu khảo sát có độ đạm từ 40% độ trở lên được đánh giá là hàm lượng thạch tín arsen.
Một loại á kim cực độc vượt ngưỡng.
Khi thông tin trên được Vinatax công bố, nhiều cơ quan báo chí đã đồng loạt đăng tải thông tin sai sự thật.
Được cộng đồng mạng xã hội chia sẻ bài viết, trên mạng xã hội loan truyền thông tin lo ngại về sức khỏe cộng đồng.
Khi dùng nước mắm truyền thống.
Từ ngày 12 tháng 10 năm 2016 đến ngày 23 tháng 10 năm 2016.
Truyền thông xã hội có trên 44 bài viết, 95 lượt chia sẻ, 108 thảo luận.
Đỉnh điểm là ngày 18 tháng 10 năm 2016.
Vinatas tổ chức công bố kết quả chương trình khảo sát chất lượng 150 mẫu nước mắm đóng chai của 88 nhãn hiệu.
Trên mạng xã hội có trên 42.275 thảo luận.
Hậu quả của việc thông tin đã làm dư luận xã hội hết sức hoang mang.
Các sản phẩm nước mắm truyền thống bị người tiêu dùng tẩy chay, không đưa được vào các siêu thị.
Các vùng, miền sản xuất nước mắm truyền thống càng khó khăn hơn.
Nhất là vừa mới chịu hậu quả của sự cố môi trường biển tại các tỉnh miền Trung.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến người tiêu dùng và việc sản xuất nước mắm truyền thống bao đời nay của người Việt Nam.
Cũng như thương hiệu hàng hóa của Việt Nam nói chung trên thị trường quốc tế.
Ngày 20 tháng 10 năm 2016, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam và một số hiệp hội, hội.
Đã gửi bản kiến nghị về việc xử lý, ngăn ngừa những hành động gây thiệt hại đến ngành sản xuất nước mắm truyền thống của Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được kiến nghị nói trên, ngày 22 tháng 10 năm 2015.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn 9030.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về thông tin chất lượng nước mắm.
Ngay sau đó, Bộ Y tế đã có báo cáo trình Thủ tướng Chính phủ và cũng đã có thông tin đến nhân dân.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng về kết quả kiểm tra nước mắm.
Theo đó, Bộ Y tế công bố 100% mẫu nước mắm, 247 mẫu được thu thập ngẫu nhiên.
Của 82 cơ sở sản xuất khác nhau tại miền Bắc, miền Trung và miền Nam trên thị trường.
Bao gồm cả nước mắm sản xuất theo phương pháp công nghiệp, phương pháp truyền thống đều an toàn.
Không phát hiện arsen vô cơ, thạch tín.
Sau một tuần tiến hành kiểm tra, đoàn thanh tra liên bộ xác định Hiệp hội Tiêu chuẩn Bảo vệ.
Người tiêu dùng Vinatas không bảo đảm tính độc lập, tin cậy và minh bạch trong vụ khảo sát nước mắm.
Báo cáo chỉ rõ Vinatas đã có các sai phạm, cụ thể là khảo sát không xây dựng đề án.
Và kế hoạch khảo sát rõ ràng. Việc khảo sát chủ yếu do Chủ tịch hội và một số cá nhân thực hiện.
Nhiều khâu không được cấp có thẩm quyền phê duyệt và giám sát. Quá trình lấy mẫu thiếu tin cậy.
Không đúng quy định, việc khảo sát được thực hiện dưới sự tài trợ của một doanh nghiệp.
Không đảm bảo tính độc lập theo quy định.
Theo đó, Vinatas thừa nhận đã sai khi đồng nhất khái niệm arsen với thạch tín.
Và xin hủy toàn bộ thông tin công bố.
Vinatas đính chính lại rõ hơn là arsen tổng bao gồm arsen vô cơ và arsen hữu cơ.
Trong đó chỉ có arsen vô cơ có độc tính.
Vinatas cũng khẳng định nhóm khảo sát đã lấy 20 mẫu nước mắm trong số các mẫu.
Đã kiểm tra hàm lượng arsen tổng để kiểm tra hàm lượng arsen vô cơ.
Song đều không phát hiện arsen vô cơ và an toàn cho việc sử dụng.
Với các thông tin bất lợi thì phải cũng có nhiều hướng và nhiều tình huống để giải quyết.
Nhưng điều quan trọng bản thân chủ doanh nghiệp phải vững tin và ngồi lại để giải quyết từng mục một.
Ví dụ có thể nhờ hỗ trợ từ phía truyền thông chuyên nghiệp.
Để họ đưa ra hướng xử lý giải quyết cho mình được tốt nhất.
Và sau đấy mình cũng lại phải kiểm chứng lại các cái thông tin đấy từ đâu.
Để mình cũng rút kinh nghiệm từ mình nữa.
Rất ảnh hưởng, ảnh hưởng rất lớn. Tại nếu mà thông.
Tin, tại vì thông tin là một nguồn lực.
Do đó mà khi mà mình không kiểm soát nó.
Thì mình sẽ bị nó tác động không tốt đến mình, đến cá nhân hoặc là đến doanh nghiệp, đến tổ chức.
Như thời đại 4.0 hiện nay, thông tin cũng rất là ảnh hưởng tới doanh nghiệp.
nó lăn truyền rất là nhanh

nếu mà việt nam mình mỗi ngày có điện là việc bất bình thường
Là hay. Nếu.
Mà Việt Nam mình mỗi ngày có điện á là việc bất bình thường.
Mà không có điện là việc bình thường.
Thì bây giờ là cái vấn đề mà tin đồn á.
Tin đồn thời buổi Facebook á.
Thì bây giờ là cái chuyện mà nó nói hàng ngày.
Tất cả những người này này kia nọ.
Thì là việc bình thường.
Còn giờ nó nói tốt hoặc nói xấu là việc cũng rất là bình thường.
Còn nói tốt về người khác.
Hoặc là những thông tin toàn là tốt không á.
Thì là việc bất bình thường.
Thành ra mình xem những cái việc.
Những cái thông tin mà không tốt.
Trên mạng hoặc trên báo chí.
Thì là bình thường.
Tôi thấy là hiện nay những cái thông tin đó.
Nó ảnh hưởng rất là lớn đến doanh nghiệp.
Ví dụ như chúng ta đã biết cái vụ mà cà phê.
Hoặc những cái vụ về cà phê là cuộc chiến giữa các gia đình của cà phê Trung Nguyên.
Những cuộc chiến về nước mắm.
Hoặc trước đó là nước tương.
Thì cái đó nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến với hình ảnh của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, bài học đắt giá sau những thông tin trên.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng xử lý rứt điểm và được minh oan.
Tuy nhiên, sự việc vẫn chưa thể khép lại.
Khi vẫn còn đó sự lo lắng.
Môi trường kinh doanh sẽ bị méo mó.
Doanh nghiệp ca thán khi bị cán bộ công chức hành xử.
Không theo quy định pháp luật và lạm quyền.
Trong bối cảnh hiện nay.
Doanh nghiệp đang phải đối mặt với những khó khăn.
Thách thức từ quá trình hội nhập kinh tế.
Hiện nay, hiện tượng dùng mạng xã.
Hội để hoạt động phạm pháp đang diễn biến phức tạp.
Ngoài việc dùng mạng xã hội để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng còn dùng phương tiện này để đăng thông tin xuyên tạc.
Bôi nhọ uy tín, thương hiệu của đối thủ cạnh tranh trên thương trường.
Những vụ việc nêu trên một lần nữa sẽ là bài học cho các cơ quan chức năng.
Trong việc hành xử với doanh nghiệp.
Hoạt động thanh tra kiểm tra phải trên tinh thần xây dựng.
Giúp doanh nghiệp khắc phục những sai sót, vươn lên phát triển.
Nếu hoạt động thanh tra kiểm tra không chính xác.
Mang sự cá nhân có thể sẽ dẫn tới sự phá sản của doanh nghiệp. Thông tin chưa rõ ràng nhưng mà đã rất nhiều cơ quan ngôn luận đưa thông tin lên và làm cho công ty chúng tôi mất đi một lượng lớn khách hàng, cũng như là công ty chúng tôi cũng chỉ mới vào thị trường được 6 tháng thôi. Niềm tin của khách hàng về sản phẩm Việt.
Đã có những cái thông tin như vậy, cho dù là cái sự việc nó chưa được làm rõ ràng, thì làm cho chúng tôi mất đi toàn bộ những cái khách hàng đang tin tưởng vào sản phẩm của chúng tôi, cũng như những khách hàng tiềm năng.
Ngoài ra có những cái thị trường xuất khẩu thế giới họ cũng đã có rất nhiều câu hỏi.
Là tại sao một sản phẩm nếu như chất lượng thì lại có những cái thông tin sai lệch như vậy đưa ra.
Thông tin rất quan trọng đối với một doanh nghiệp thì cái việc thông tin và truyền thông thì vô cùng quan trọng.
Cho nên vì thế nếu như có một cái thông tin không tốt đối với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp đấy có thể bị phá sản ngay lập tức.
Việt Nam hiện có 30 triệu người dùng Facebook, chưa kể các mạng xã hội khác.
Nên việc quản lý các thông tin trên mạng xã hội là rất khó khăn.
Năm 2014, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành thông tư số 09 2014 TT BTTT.
Nhằm đẩy mạnh hoạt động quản lý, cung cấp, sử dụng thông tin trên trang thông tin điện tử và mạng xã hội.
Điểm mới tại thông tư là trang tin điện tử tổng hợp và mạng xã hội phải có cơ chế loại bỏ nội dung vi phạm.
Đối với mạng xã hội, phải có cơ chế phối hợp để có thể loại bỏ ngay nội dung vi phạm chậm nhất sau 3 giờ.
Kể từ khi tự phát hiện hoặc có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Như vậy, theo quy định của pháp luật, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân bị đưa thông tin sai sự thật.
Có quyền yêu cầu đơn vị chủ quản các mạng xã hội loại bỏ thông tin sai phạm.
Tại vì nó nhiều nhiều thông tin như vậy thì mình phải phải phải kiểm chứng. Đầu tiên là mình phải bằng cái background của mình, tức là cái nền kiến thức của mình là mình phải lọc. Mình sẽ xem cái thông tin đó đúng hay sai. Nó đúng, nó mức độ đúng nó thế nào. Thì rồi mình có thể kiểm chứng. Tại vì một cái thông tin là có thể là không phải chỉ riêng một cái phương tiện đưa.
Mà có rất nhiều phương tiện đưa.
Rồi mình vô nếu mà cần những cái thông tin đó mà quan trọng đối với mình.
Thì mình phải kiểm chứng bằng cách vô Google mình search lại là mình kiểm tra chéo.
Rồi mình sẽ liên lạc qua những cái thông tin mà có trong những cái mẫu tin về địa chỉ.
Về cái người nơi chốn hoặc cái sự việc nó xảy ra thế nào thì mình kiểm tra.
Hàng ngày thông thường thì mỗi một ngày tôi đọc.
Khoảng 3 tờ báo, 3 tờ báo uy tín của trong cái ngành báo chí.
Và có khoảng là đọc khoảng 3 đến 4 cái trang website mà họ có những cái tin mà mình có thể sử dụng được.
Sau đó thì còn có những tin khác thì chúng ta vẫn lướt qua xem để kiểm chứng và đối chứng lại xem là.
Cái thông tin mình tiếp nhận đó nó bao nhiêu phần trăm.
thì mình sẽ kiểm chứng và đối chứng lại xem là cái thông tin mình tiếp nhận đó
Cái tiếp cận của báo chí là đọc, sàng lọc xem là những thông tin gì mình cần.
Thông tin trên báo chí và trên báo điện tử rất là quan trọng đối với tất cả doanh nghiệp.
Nhờ từ đó mà mình có thêm được những thông tin để mà định hướng lại.
Hoặc là chỉnh sửa lại các cái kế hoạch kinh doanh của mình trong cái thời gian sắp tới.
Khi mà đọc thông tin thì thường tôi phải kiểm chứng đến thời điểm và đến cái tuổi mình cũng đã trải qua nhiều vấn đề.
Mình biết thật và biết giả.
Thì kiểm chứng bằng cách là khi đọc bất cứ một thông tin gì mình phải xem thông tin đấy có đúng hay không.
Thông tin đấy có đúng hay không thì thực tế trước mắt thì mình sẽ kiểm tra qua những cái kênh mà được kiểm duyệt của truyền thông.
Thì đó, sau đấy là mình sẽ xem lại và đúng đúng như các tức là bên truyền thông nói đấy, một lửa của sự thật không phải là sự thật.
Nên không phải là cái gì cũng đúng, nên nghe là phải tìm hiểu nữa.
Khi mà tiếp nhận thông tin thì nó có hai loại thông tin.
Thông tin nhất là thông tin về.
Các cái thông tin về đại chúng, ví dụ như là hôm nay là kẹt xe ở đâu hay là các cái quan điểm, cái chính sách mới của chính phủ, nhà nước.
Thì cái đó mình khi mà mình đã thăm coi trên những cái báo đó thì mình cũng không cần kiểm chứng lại.
Cái dòng thứ hai thì những cái thông tin quan trọng hơn về sức khỏe hoặc là về những cái tin tức về các hoạt động của các cái người của công chúng.
Thì những cái đó thì mình chỉ coi thôi.
Nếu mà mình quan tâm thì mình phải.
Tham khảo sâu hơn ở những cái trang cụ thể hơn.
Ví dụ những thông tin về sức khỏe thì nó rất là quan trọng.
Thì mình phải nghiên cứu kỹ lại là cái nghiên cứu gốc nó ở đâu thì để mình có được một cái kết luận nó chính xác.
Hoặc là nghiên cứu những cái thông tin của các người của công chúng thì mình phải tới những cái trang chính của họ, trang chính thức của họ để mình sẽ.
với hai mươi năm tỷ thiết bị kết nối internet ba ba tỷ cư dân dùng mạng xã hội trên toàn thế giới truyền thông số là lĩnh vực đang thu hút sự quan tâm của hầu hết doanh nghiệp
Tỷ cư dân dùng mạng xã hội trên toàn thế giới, truyền thông số là lĩnh vực đang thu hút sự quan tâm của hầu hết doanh nghiệp.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng, đôi khi chúng ta chỉ dành chút thời gian để lướt smartphone và đọc một thông tin nào đó.
Hoặc việc chỉ nghe thoáng qua một tin đồn thất thiệt rồi lan truyền nó cũng tạo cơ hội cho tin giả phát tán ngày càng nhanh.
Vấn đề tin đồn đặc biệt nguy hiểm trong thời đại mạng xã hội chi phối cuộc sống như hiện nay, đặc biệt là hoạt động của doanh nghiệp.
Để xử lý khủng hoảng gây ra bởi tin giả, các doanh nghiệp Việt cần đào tạo nhân viên có ý thức về tác hại của tin giả.
Để họ không vô tình tiếp tay cho thông tin giả mạo, gây thiệt hại cho chính doanh nghiệp.
Tiếp đó, thường xuyên kiểm tra tên thương hiệu của doanh nghiệp trên Internet, nhất là trên các trang mạng xã hội, xem nó có gắn với những thông tin tiêu cực hay không.
Với xã hội thông tin như ngày hôm nay thì thật là khó để phân biệt ra một kênh nào gọi là chính thống.
Nhưng với cá nhân tôi thì luôn tìm chọn những kênh chính thống đã được kiểm duyệt của nhà nước để đọc, để xem.
Tôi nghĩ là ở khía cạnh quản lý nhà nước thì luôn luôn phải có sự kiểm soát trong cái điều kiện để giúp cho cái thông tin nó đi đúng hướng.
Đó là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai là có lợi cho đại đa số người dân.
Thì theo mình nghĩ thì trong khi mà những thông tin xấu trước mắt thì mình cứ bình tĩnh.
Bình tĩnh xử lý vấn đề và tốt nhất là nên im lặng và nên cần có sự hỗ trợ của những cái hiệp hội hoặc là những người mà có tầm ảnh hưởng hoặc là cơ quan chính quyền để họ đứng ra để can thiệp mình.
Doanh nghiệp nên trước mắt là nên không làm thêm cho vấn đề nó phức tạp quá.
Nên cần có một cái hiệp hội.
Những người đứng sau mình và những cơ quan mà có thẩm quyền xử lý giúp mình trong vấn đề tình huống đó.
Quan trọng nhất là đối với lại các cái doanh nghiệp thì cứ mỗi một doanh nghiệp thì nên có những người cố vấn là những người nhà báo, những cái tờ báo có uy tín trên thương trường, trên thị trường.
Khi khủng hoảng xảy ra, theo các chuyên gia kinh tế, là mời tổ chức nghiên cứu độc lập định kỳ đánh giá khách quan và ra báo cáo phân tích thẳng thắn về những điểm mạnh, điểm yếu của công ty.
Cùng với đó là tổ chức các buổi tọa đàm khoa học để mổ xẻ trực diện hiện trạng phát triển của công ty, xem công ty đang có những lợi thế cũng như điểm yếu nào đáng cảnh báo, định hướng tương lai phát triển cho công ty.
Nói nôm na là khi doanh nghiệp sẵn sàng vạch áo cho người xem lưng, lại là cách giúp tạo dựng được niềm tin của nhà đầu tư, thị trường về tính minh bạch của doanh nghiệp.
Khi đó, chẳng may có sự cố xảy ra, cổ đông dễ thông cảm hơn với ban lãnh đạo, với doanh nghiệp.
Tất nhiên là với những sự cố do khách quan, còn lỗi do cố tình gian dối thì khó lòng tha thứ.
Có thể nói rằng hệ thống thông tin là một hệ thống đóng vai trò làm vật trung gian giữa các công ty doanh nghiệp với môi trường và xã hội.
Để xử lý khủng hoảng gây ra bởi tin giả, các doanh nghiệp Việt cần đào tạo nhân viên có ý thức về tác hại của tin giả để họ không vô tình tiếp tay cho thông tin giả mạo.
Gây thiệt hại cho chính doanh nghiệp.
Tiếp đó thường xuyên kiểm tra tên thương hiệu của doanh nghiệp trên Internet, nhất là các trang mạng xã hội, xem nó có gắn với những thông tin tiêu cực hay không.
Có như vậy mới bảo đảm an toàn cho các hoạt động của doanh nghiệp trong bối cảnh mạng xã hội ngày một phát triển.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo tiếp tục được phát mới vào lúc 20 h thứ tư, phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.